Công tác của các lực lượng tuyến đầu và hậu cần luôn căng thẳng để sớm dập dịch.
Tuy nhiên, một vài cá nhân vẫn đăng tải nội dung xuyên tạc phiến diện.
Tác động xấu đến kết quả phòng chống Covid-19 của cộng đồng.
Lực lượng công an phải nhanh chóng xác minh và xử lý đối tượng để đảm bảo an ninh trên không gian mạng.
Đối tượng Lương Quang Bảo sinh năm 1981, trú tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Làm việc tại cơ quan công an, đối tượng Lương Quang Bảo khai nhận.
Thông qua việc sử dụng mạng xã hội Facebook, Bảo đã tiếp nhận nhiều nguồn thông tin xấu độc.
Từ các hội nhóm chống phá đảng, nhà nước.
Bảo lập ra nhiều tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải nhiều nội dung, hình ảnh và bài viết có liên quan.
Hay trường hợp của ông Trần Hên, sinh năm 1966, trú tại khu phố 4, phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Đã sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực vu khống xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19 tạo dư luận xấu.
Vô mấy cái hội nhóm, thấy trên đó nó đăng, tôi thấy việc tôi sử dụng Facebook đăng tải nội dung sai sự thật, xúc phạm đến danh dự của cá nhân, tổ chức.
Là vi phạm pháp luật, cam kết không tái phạm nữa.
Lựa chọn những cái kênh thông tin của các cơ quan nhà nước để chúng ta làm cái nguồn tin chính xác.
Để mà chúng ta thu nạp và chúng ta tìm hiểu.
Tin tưởng để giúp chúng ta nhận diện những cái nguồn tin chính xác.
Những cái trang mạng nào chúng ta cần nên tiếp cận và những trang mạng nào chúng ta không nên.
Bên cạnh đó còn xuất hiện một số đối tượng có trình độ học vấn cao nhưng có quan điểm chống đối.
Soi mói những vấn đề của xã hội nên thường xuyên đăng tải chia sẻ những bài viết phản ánh mang tính tiêu cực.
Chống đối xuyên tạc xúc phạm đến đảng và nước ta trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tạo thông tin tiêu cực gây hoang mang cho dư luận.
Với hành vi vi phạm trên, các đối tượng đã vi phạm Nghị định 15/2020 của Chính phủ về.
Xứ phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.